Cũng trong chiều qua, tại Công an tỉnh Ninh Bình, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí đối với Đại tá Đinh Hoàng Dũng, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình.
Quyết định điều động và bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đối với Đại tá Phạm Văn Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phát biểu tại buổi lễ công bố, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn, Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Thị Thanh chúc mừng Đại tá Đinh Hoàng Dũng đã hoàn thành nhiệm vụ được giao trong thời gian qua.
Mong rằng sau khi nghỉ công tác, đồng chí Đinh Hoàng Dũng luôn phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân, tiếp tục có nhiều đóng góp trong công tác giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Chúc mừng Đại tá Phạm Văn Sơn được điều động và bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn và đồng chí Nguyễn Thị Thanh khẳng định đây là sự ghi nhận những nỗ lực đóng góp của Đại tá Phạm Văn Sơn trong công tác chiến đấu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trên cương vị mới, đồng chí tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm, truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Công an Ninh Bình nói riêng nhanh chóng tiếp cận công việc, cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.